Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ ba ngày 20 tháng 3, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Lễ viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải theo nghi thức quốc tang. Nhiều đoàn lãnh đạo và hàng nghìn người dân xếp hàng vào viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải. Bảo vệ quyền lợi cho các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra Ba Sa Việt Nam. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Mỹ nhất trí bảo đảm đối thoại thành công với Triều Tiên. Các nước mong muốn đối thoại tích cực và cải thiện quan hệ với Nga. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 20 tháng 3, tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức trọng thể lễ tang đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính

Của ông cho sự phát triển của đất nước. Mình là tình thương là con cháu thì mình phải vào trong kia để gặp ông lần cuối. Thế nhưng mà vì điều kiện thế nên là thôi thì hôm nay thì viếng ông ở ngoài này, thì ông là một đời thủ tướng rất là mẫu mực. Anh Sáu Khải là một người trong công tác thì tuyệt vời.
Hết lòng hết sức phục vụ nhân dân. Nhưng mà trong tình cảm đối với cơ quan thì anh một người anh cả mà chúng tôi hết sức trân trọng và đáng ghi nhớ, một người lãnh đạo tuyệt vời theo tôi nghĩ như vậy. Vì tôi đã sống và công tác phục vụ anh Sáu hết cả mười mấy năm cho đến lúc nghỉ hưu. Hôm nay tôi đi viếng anh Sáu qua đời.
Đến lạy anh Sáu mà tôi rơi nước mắt vì cảm nghĩ của tôi về anh.
Quê tôi thì ở huyện Phúc Thọ.
Tại làng nguyên quán của tôi là làng Võng Ngoại.
Thì cũng được các ông các bà kể lại rằng là cái thời gian mà Bác Khải có làm cách mạng.
Thì cũng đã về và người dân làng Võng Mại của chúng tôi cũng đã có thời gian nuôi giấu nguyên thủ tướng.
Cái niềm tự hào của người dân làng Võng Ngoại.
Thì chúng tôi cũng cảm nhận có một cái tình cảm đặc biệt với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Có lẽ là trong cái giờ phút xúc động này.
Chúng tôi cũng chỉ có thể chia sẻ như vậy thôi.
Con người nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Cả về tư cách, trí thức và tấm lòng đối với đất nước đều rất đáng quý.
Vĩnh biệt nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Vĩnh biệt một nhà lãnh đạo kiến tạo những bước đi đầu trong việc xây dựng.
và phát triển nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa của Việt Nam.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 20 tháng 3.
Ngày thứ hai phiên sơ thẩm xét xử ông Đinh La Thăng cùng 6 đồng phạm.
Trong vụ án Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN mất 800 tỷ đồng.
Khi đầu tư vào ngân hàng đại dương Ocean Bank.
Tiếp tục với phần các luật sư xét hỏi.
Theo kết luận điều tra, ngày 9 tháng 5 năm 2000.
Hà Văn Thắm ký văn bản gửi PVN.
Với nội dung báo cáo về tình hình đăng ký tăng vốn điều lệ.
Dự kiến điều chỉnh kế hoạch.
Thắm đề nghị PVN tiếp tục hỗ trợ và tăng vốn điều lệ.
Ở mức tối đa 20% vào Ocean Bank.
Với số vốn tăng thêm 100 tỷ đồng trước ngày 15 tháng 5 năm.
Trong phần xét hỏi của các luật sư.
Bị cáo Đinh La Thăng bị hỏi về việc ủy quyền ký nghị quyết góp vốn lần ba.
Của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ocean Bank trị giá 100 tỷ đồng.
Với số tiền này, tỷ lệ vốn góp của PVN vượt quá con số.
Mà luật quy định 5%.
Bị cáo Đinh La Thăng khai tất cả các quyết định góp vốn của PVN vào Ocean Bank.
Đều căn cứ văn bản chỉ đạo và đã được Thủ tướng chấp thuận.
Nếu việc đầu tư này có vấn đề gì.
Thì các cơ quan nhà nước hoặc chính phủ phải thổi còi.
Nhưng thực tế đã không có sự phản đối nào.
Bị cáo Đinh La Thăng cũng khẳng định.
Các cơ quan nhà nước biết việc góp vốn của PVN và Ocean Bank trong lần một.
Lần hai là đúng pháp luật.
Trong lần ba, mặc dù bị cáo không biết nghị quyết như thế nào.
Nhưng chắc chắn là không phù hợp với quy định pháp luật.
Tuy nhiên, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN cho rằng.
Sẽ chịu mọi trách nhiệm của người đứng đầu và người ủy quyền.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay một mảng vữa lớn đã bất ngờ rơi xuống nền nhà.
Tại một phòng học thuộc trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Khiến cho ba học sinh phải nhập viện.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Các học sinh lớp 12 đang ở trong lớp học.
Thì bất ngờ một mảng vữa lớn bong ra.
Và rơi xuống trúng một số em học sinh.
Vụ việc khiến ba em học sinh bị thương.
Được đưa đến bệnh viện Thanh Nhàn chữa trị.
Lãnh đạo nhà trường cho hay.
Khu vực xảy ra vụ sập là một mảng trần kèm theo bóng điện.
Thời điểm xảy ra vụ việc.
Các học sinh đang học và có khoảng 3 học sinh bị thương.
Được biết, do các phòng học của trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông bị xuống cấp.
Nên những mảng tường rộng cả mét trong các phòng học.
Có nguy cơ bị lở và rơi xuống.
Kéo theo quạt trần và đèn.
Trước đó ngày 20 tháng 7 năm 2017.
Một sự việc tương tự đã xảy ra.
Tại trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Nhiều mảng vữa trong lớp học của nhà trường.
Bị bong ra và rơi xuống nền nhà.
May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn.
Lúc 8 giờ 30 phút hôm nay.
Tàu SR 413 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Khu vực 3 trung tâm 3.
Đã lai dắt thành công tàu cá QNG.

Bị hỏng máy trên biển.
Cùng 10 ngư dân về đến Vũng Tàu an toàn.
Trước đó vào lúc 12 h 40 phút.
Ngày 18 tháng 3.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin về việc tàu QNG chín.

Sinh năm 1972.
Ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Là chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Bị hỏng máy tại vị trí cách mũi Vũng Tàu.
Khoảng 125 hải lý.
Về hướng đông đông nam.
Trên tàu có 10 ngư dân.
Nhận được thông tin.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Cứu nạn khẩn cấp.
Đến giờ 10 phút ngày 19 tháng 3.
Tàu SR 413 đã tiếp cận được tàu cá.
Và tiến hành chăm sóc y tế cho 10 ngư dân.
Đồng thời lai kéo tàu cá QNG.
cùng 10 ngư dân vào bờ an toàn.
Hôm nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Lực lượng của đơn vị.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ 5 đối tượng người Lào.
Vận chuyển 50.600 viên ma túy tổng hợp.
Và 1 kg ma túy đá.
Chiều ngày 19 tháng 3.
Tại bản A Sinh, huyện Sa Mùi, tỉnh Salavan, Lào.
Cách cửa khẩu quốc tế.
La Lay khoảng 3 km.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với Ti An ninh tỉnh Salavan Lào.
Bắt giữ 5 đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Tang vật thu giữ gồm 50.

Một kg ma túy đá.
Một khẩu súng K59.
Và hai xe ô tô.
Được biết, đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Trong đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Hoạt động từ Thái Lan sang Lào.
Rồi vận chuyển vào các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị và Con Tum để tiêu thụ.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, huyện Tuy An.
Là địa phương ven biển có di tích lịch sử.
Danh lam thắng cảnh cấp quốc gia.
Và cấp tỉnh nhiều nhất tỉnh Phú Yên.
Tình trạng người dân lấn chiếm đất.
Sử dụng trái phép trong các khu di tích.
Danh thắng xảy ra phổ biến.
Nhưng vẫn chưa được xử lý rứt điểm.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên có 9 di tích lịch sử.
Danh lam thắng cảnh cấp quốc gia.
Và 12 di tích lịch sử cấp tỉnh.
Tình trạng nhiều hộ dân lấn chiếm đất.
Sử dụng trái phép trong các khu di tích.
Danh thắng vẫn xảy ra phổ biến.
Đặc biệt là danh thắng quốc gia đầm Âu Loan.
Tại đây có 306 trường hợp lấn chiếm.
Sử dụng đất không đúng mục đích.
Với diện tích 3,5 ha.
Với 580 hồ nuôi tôm.
Trên diện tích hơn 300 hectare mặt nước.
Gây ảnh hưởng đến cảnh quan môi trường.
Giáo dục truyền thống và phát triển du lịch.
Mặc dù Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã nhiều lần kiểm tra chấn chỉnh.
Nhưng đến nay vẫn chưa xử lý rứt điểm.
Các trường hợp vi phạm do thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý trong thời gian dài.
Thực hiện chỉ thị 07 của Thủ tướng Chính phủ.
Về xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Sáng nay, Ban chỉ đạo đề án 8.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị.
Hướng dẫn các đơn vị chức năng.
Thực hiện triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Với sự tham gia của đầy đủ thành viên.
Ban chỉ đạo cùng đại diện chính quyền.
Và công an các cấp.
Từ tỉnh đến xã, phường.
Cơ sở dữ liệu này sẽ tạo nền tảng.
Cho công tác quản lý hành chính nhà nước.
Theo hướng hiện đại, giảm thiểu thủ tục hành chính.
Tiết kiệm chi phí, thời gian và nhân lực.
Nâng cao hiệu quả quản lý.
Góp phần phát triển chính phủ điện tử.
Tại Lào Cai, khi thực hiện xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, các đơn vị chịu trách nhiệm chính.
Như công an tỉnh cần phối hợp chặt chẽ.
Với các sở ngành liên quan.
Để tổ chức thực hiện việc thu nhập thông tin chính xác.
Cập nhật thường xuyên dữ liệu.
Cũng như điều chỉnh những thông tin sai lệch.
Để bảo đảm cơ sở dữ liệu dân cư chuẩn xác.
Khi cập nhật trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dự kiến việc triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2018.
Sáng nay tại thành phố Đà Lạt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức bế mạc và trao giải.
Cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia học sinh trung học.
Năm học 2017-2018 khu vực phía Nam.
119 giải thưởng đã được trao cho các dự án xuất sắc.
Cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia.
Khu vực phía Nam được tổ chức từ ngày 17 tháng 3.
Tại thành phố Đà Lạt.
Thu hút 34 đoàn học sinh của 32 sở giáo dục và đào tạo từ Đà Nẵng trở vào.
Cùng hai trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia.
Và Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Với 239 dự án của 417 học sinh.
Trung cuộc có 119 dự án xuất sắc được trao giải.
Trước đó tối 19 tháng 3.
Nhiều tổ chức, trường đại học và nhà tài trợ.
Đã trao các giải đặc biệt cho 125 lượt dự án có chất lượng tốt.
Tính ứng dụng cao.
Những dự án xuất sắc nhất từ cuộc thi tại hai khu vực.
Sẽ được lựa chọn để tham dự hội thi khoa học kỹ thuật quốc tế.
Năm 2018 tại Mỹ.
dự kiến sẽ diễn ra vào tháng năm năm hai nghìn mười tám
2018.
Bộ Công Thương cho biết, Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC vừa ban hành kết luận cuối cùng.
Về việc rà soát hành chính lần thứ 13.
Biện pháp chống bán phá giá cá tra, ba sa của Việt Nam.
Căn cứ kết luận này.
Các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra ba sa của Việt Nam.
Sẽ bị áp dụng mức thuế chống bán phá giá.

39 usd.

Sẽ có tác động lớn tới xuất khẩu.
Theo Bộ Công Thương.
Hiện bộ này đã và đang phối hợp chặt chẽ.
Với Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam.
Để trao đổi thông tin và nêu ý kiến.
Với các cơ quan chức năng của Hoa Kỳ.
Bộ Công Thương cho rằng.
Mức thuế mà Hoa Kỳ đưa ra là không khách quan.
Mang tính bảo hộ quá mức.
Do đó, Bộ Công Thương đề nghị phía Hoa Kỳ xem xét.
Điều chỉnh lại cách xác định mức thuế.
Đối với các công ty liên quan của Việt Nam.
Trên nguyên tắc khách quan.
Tuân thủ quy định của WTO.
Công bằng cho tất cả các bên liên quan.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Và các doanh nghiệp xuất khẩu cá cha ba sa của Việt Nam.
Thảo luận tất cả các phương án xử lý.
Để bảo đảm quyền lợi chính đáng cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc và Mỹ nhất trí bảo đảm đối thoại thành công với Triều Tiên.
Các nước mong muốn đối thoại tích cực và cải thiện quan hệ với Nga.
Mỹ và Hàn Quốc vừa nhất trí hợp tác chặt chẽ với nhau.
Để bảo đảm các cuộc đối thoại sắp tới với Triều Tiên diễn ra thành công.
Thông báo được Giám đốc Văn phòng An ninh Quốc gia Hàn Quốc.
Trung ơ.

Sau khi thảo luận với người đồng cấp Mỹ hồi cuối tuần qua.
Phát biểu sau khi trở về Seoul từ Mỹ.
Ông Chung Eui-yong cho biết.
Tại cuộc họp với Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Mark Master.
Hai bên đã nhất trí bảo đảm cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều thành công.
Không chỉ vì hòa bình và ổn định của bán đảo Triều Tiên.
Mà còn của cả thế giới.
Hai bên cũng thảo luận kỹ lưỡng về các biện pháp và vấn đề khác nhau.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu này.
Và thống nhất tiếp tục thảo luận thường xuyên trong thời gian tới.
Trước đó, theo các quan chức từ phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Ông Chung Eui-yong và ông Mark Master.
Đã có cuộc gặp vào cuối tuần qua tại San Francisco, Mỹ.
Cuộc gặp 2 ngày này cũng có sự tham dự của ông Sotaro Yachi.
Cố vấn an ninh quốc gia của Thủ tướng Nhật Bản.
Các cố vấn an ninh Mỹ Hàn Nhật nhất trí sẽ hợp tác chặt chẽ.
Vì thành công của hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Và hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Dự kiến diễn ra vào cuối tháng 4 và tháng 5 tới.
Nhiều lãnh đạo và quan chức các nước trên thế giới.
Tiếp tục gửi lời chúc mừng tới Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sau chiến thắng áp đảo của ông.
Ở cuộc bầu cử Tổng thống Nga vừa diễn ra.
Đồng thời bày tỏ mong muốn duy trì cải thiện các mối quan hệ với Moscow.
Trong thông điệp được văn phòng Thủ tướng Đức công bố.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã nhiệt liệt chúc mừng Tổng thống Nga Vladimir Putin tái đắc cử.
Đồng thời bày tỏ hy vọng hai nước sẽ tiếp tục đối thoại, trao đổi.
Cũng như thúc đẩy quan hệ song phương và giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Cùng ngày, lãnh đạo Đảng Mặt trận Quốc gia Pháp FN.
Đã gửi lời chúc mừng.
Tổng thống Putin và nhận định thành công lớn của cuộc bầu cử.
Thể hiện sự ổn định và cam kết của Nga đối với các giá trị dân chủ.
Cho thấy người dân Nga sẵn sàng tiếp tục đi theo con đường cải cách của Tổng thống Putin.
Nhằm đưa nước Nga trở lại vị thế siêu cường.
Trong điện chúc mừng Tổng thống Nga Putin.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cũng đánh giá cao các cuộc đối thoại với Nga.
Hy vọng hai bên tiếp tục hợp tác trên tinh thần tin tưởng và hiểu biết lẫn nhau.
Nhằm thúc đẩy các lợi ích của hai quốc gia.
Thủ tướng các nước Hungary, Bulgaria, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ và Tổng thống Cộng hòa Séc.
Cũng gửi điện chúc mừng ông Putin và khẳng định mong muốn hợp tác với Nga.
Sáng nay, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc, tức Quốc hội Trung Quốc khóa 13, đã bế mạc sau hơn 15 ngày làm việc. Kỳ họp đã xem xét và thông qua nhiều nghị trình quan trọng tác động sâu rộng đến đời sống kinh tế, chính trị, xã hội, an ninh, quốc phòng, ngoại giao của Trung Quốc. Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định thực hiện mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả, xây dựng thành công nhà nước hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn.
Tưởng của người Trung Quốc ngày nay, đồng thời phản ánh sâu sắc những truyền thống từng được các thế hệ trước phấn đấu. Cũng tại phiên bế mạc, tân Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc Lật Chiến Thư cam kết sẽ dựa trên nền tảng của hiến pháp mới, thúc đẩy công tác hoạch định, thực thi và giám sát pháp luật, tạo hỗ trợ pháp lý tốt hơn cho các mục tiêu phát triển của Trung Quốc và đem lại lợi ích thiết thực cho quần chúng.
Kỳ họp năm nay cũng xem xét và thông qua nhiều nghị trình quan trọng.
Tác động sâu rộng đến đời sống kinh tế, chính trị, xã hội, an ninh, quốc phòng, ngoại giao của Trung Quốc.
xe tự lái gây ra đối với người đi đường

Xe tự lái đang trong quy trình chạy thử hoặc đã được triển khai chở khách tại các thành phố Tampa, Pittsburgh, Phoenix, San Francisco và Toronto. Tampa và Pittsburgh là hai.